Cũng như là chủ trương thành phố là cũng không có tổ chức các hoạt động gì đông người.
Trong những ngày này thì cũng được ban chỉ huy đội cũng như là lãnh đạo phòng chỉ đạo.
Chủ yếu là tập trung hướng dẫn để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Giúp người dân đi lại đón Tết, chơi xuân.
Nhưng bên cạnh đấy là chúng tôi được chỉ đạo rất quyết liệt.
Các tổ tuần tra tập trung xử lý các hành vi vi phạm như thanh thiếu niên.
Không đội mũ bảo hiểm, tụ tập phóng nhanh vượt ẩu.
Cũng như đặc biệt những hành vi sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Trên tuyến đường Thanh Niên có nhiều đền, chùa, như mọi năm sẽ tập trung đông người.
Tuy nhiên năm nay, lượng người và phương tiện đổ về đây đã giảm.
Tình giao thông trên tuyến địa bàn thì tình rất là bình thường.
Bây giờ các chùa chiền lễ hội thì của nhà nước lớn thì bây giờ là không mở lên là giao thông bình thường.
Nhưng mà cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát số 2 luôn phải đảm bảo công tác ứng trực ngoài giờ.
Làm tốt hoàn thành nhiệm vụ được giao, được sự phân công, đảm bảo Tết cho người dân đi lại một cách an toàn, thông suốt và vui vẻ.
Kết hợp nhiệm vụ điều tiết giao thông, tổ công tác nhắc nhở tuyên truyền một số trường hợp không đội mũ bảo hiểm khi điều khiển xe máy.
Người vi phạm đưa ra những lý do khác nhau.
Chắc chắn là ngày thường thì em sẽ đội mũ, nhưng mà ngày Tết thì em cũng có phần chủ quan là đi chơi thì sẽ không đội mũ ạ.
Em đã vi phạm luật giao thông, không đội mũ bảo hiểm.
Sẽ gây mất an toàn cho cả mình và cả người tham gia giao thông khác.
Cứ ra bước chân ra khỏi nhà là đội, nhưng hôm nay là em hơi bị chủ quan một chút.
Khi ra từ nhà ra đây gần quá, ngay đầu dốc ra đây, thế nên là cũng em hơi chủ quan, là cái sai.
Đối với một số tuyến cao tốc như Hà Nội - Lào Cai, lượng phương tiện lưu thông trên tuyến đã giảm từ ngày mùng 1 Tết.
Theo lãnh đạo đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1, phụ trách tuyến cho biết.
Tính riêng ngày mùng 1 đã có hơn 200 lượt xe vi phạm, con số này sẽ tiếp tục tăng trong những ngày tới.
Bên cạnh đó, tình trạng xe máy di chuyển lên cao tốc đã xuất hiện, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông cao.
Cái việc xe mô tô đi vào đường cao tốc thì nó rất là nguy hiểm.
Nhưng mà khi mà gặp lực lượng cảnh sát giao thông thì thường các người điều khiển phương tiện mô tô.
Thường là quay đầu hoặc quay đầu để đi ra đường cao tốc. Cái việc xử lý các phương tiện mô tô đi vào cao tốc cũng như các phương tiện cấm đi vào đường cao tốc thì lực lượng cảnh sát giao thông khi.
Lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm giao thông trong những ngày tới.
Chính vì vậy, người dân khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông cần chấp hành nghiêm chỉnh theo quy định.
Đảm bảo sự an toàn cho chính bản thân.
Và những người xung quanh.
Là xã vùng cao của huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, với địa hình tương đối phức tạp, dân cư phân bố không tập trung.
Dân cư là đồng bào dân tộc ít người.
Phìn ngan tiềm ẩn nguy cơ nảy sinh những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Và để đảm bảo sự bình yên trên địa bàn, lực lượng công an xã bên cạnh việc chủ động xây dựng kế hoạch.
Mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, còn ngày đêm bám bản, ăn Tết cùng với bà con.
Góp phần bảo vệ mùa xuân nơi dẻo cao của Tổ quốc.
Hôm nay, công an xã Phìn Ngan đến ăn Tết với bà con đồng bào Dao tại nhà sinh hoạt cộng đồng.
Không khí chuẩn bị Tết náo nức cả một vùng.
Với chị Tần Sử Mẩy, trưởng thôn Văn Hồ, một thành viên tích cực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của xã.
Việc công an chính quy ở lại ăn Tết với bà con càng khiến chị và dân bản yên tâm.
Về tình hình an ninh trật tự.
Hôm nay là một ngày rất là vui và vui vẻ được các anh công an chính quy cùng về cùng trải nghiệm mổ lợn, mổ gà và gói bánh.
Cùng nấu nướng để trải nghiệm Tết cổ truyền của thôn bản.
Ở bản an ninh trật tự ở thôn rất là ổn định, không có tệ nạn trộm cắp, đánh nhau, đánh chửi nhau, mất đoàn kết.
Còn với Trung tá Đinh Văn Mạnh, từ khi nhận nhiệm vụ trưởng công an xã.
Năm nào anh và đồng đội cũng ở lại đón Tết cùng bà con.
Tuy phải xa gia đình, nhưng đây chính là cơ hội để lực lượng công an xã chính quy thêm gần gũi, gắn bó với đồng bào.
Qua đó góp phần thực hiện tốt hơn nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở vùng đất còn nhiều khó khăn này.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn và an ninh trật tự tại các điểm bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp, nhiệm kỳ 2021.
Bảo vệ an toàn các mục tiêu địa bàn trọng điểm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế đến thăm làm việc tại thành phố Cần Thơ.
Hơn 7.550 lượt đồng chí tham gia các hoạt động tuần tra, bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Triển khai thực hiện năm cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, hơn 400 lượt đồng chí và 11 lượt sử dụng động vật nghiệp vụ, hỗ trợ các đơn vị triệt phá hàng chục chuyên án hình sự ma túy.
Những ngày này, không khí đón Tết ở phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Cần Thơ nhộn nhịp và ấm áp hơn bao giờ hết.
Bằng tình cảm đặc biệt, lãnh đạo đơn vị luôn quan tâm chăm lo để cán bộ chiến sĩ đón xuân ấm áp như chính gia đình của mình.
Hiểu được tâm tư, tình cảm của cán bộ chiến sĩ và những chiến sĩ trẻ.
Đảng ủy, ban lãnh đạo Phòng Cảnh sát cơ động Công an thành phố Cần Thơ trong thời gian qua đã hết sức là quan tâm, chăm lo đến đời sống, chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ.
Từng đồng chí lãnh đạo phụ trách sẽ đến thăm hỏi, động viên các mục tiêu, nhất là những mục tiêu ở xa, rồi dành những phần quà để tặng cho những gia đình cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn, đoàn viên, hội viên trong đơn vị.
Ngày xuân, không chỉ quan tâm đến việc đón Tết cho các đơn vị, tuổi trẻ lực lượng cảnh sát cơ động còn tổ chức nhiều hoạt động an sinh xã hội, chung sức vì cộng đồng.
Tặng quà cho 20 gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở phường Hương Phú.
Thăm hỏi tặng 10 phần quà cho công đoàn viên và 60 phần quà cho các cháu là con cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Thực hiện chương trình Mẹ đỡ đầu, Hội Phụ nữ Đoàn Thanh niên và Công đoàn nhận hỗ trợ chăm sóc hai cháu là con cán bộ trong đơn vị không may mồ côi mẹ. Tổ chức phát quang tổng vệ sinh môi trường, thu gom rác thải các tuyến.
Đường nơi đơn vị đóng quân, tạo cảnh quan sạch đẹp cùng nhân dân vui đón mùa xuân bình an, hạnh phúc.
Với niềm tin, khí thế thi đua trong năm mới, toàn lực lượng công an thành phố tiếp tục đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh, toàn diện, thực sự là thanh bảo kiếm sắc bén, là lá chắn thép vững chắc, bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân. Xuân Nhâm Dần.
Của các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Cần Thơ thật vui vẻ, thật đầm ấm.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng và công an thành phố Cần Thơ nói chung đón xuân mới với niềm tin về những thành công của đơn vị trên từng lĩnh vực công tác.
Góp phần phục vụ hiệu quả công cuộc phát triển kinh tế xã hội bền vững của thành phố Cần Thơ.
Trong không khí rộn ràng mùa xuân, người chiến sĩ công an nơi biên giới đang tất bật chuẩn bị mọi thứ để vừa đảm bảo công tác ứng trực.
Vừa vui xuân đón Tết cùng với đồng đội.
Hơn ai hết, các anh mong muốn mọi người có thể gác lại những lo toan ưu phiền của một năm cũ để đón một năm mới bình an và hạnh phúc.
Cũng như mọi nhà, trụ sở làm việc của công an xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đang được những người chiến sĩ công an chăm chút từng góc nhỏ.
Màu sắc rực rỡ của hoa điểm tô thêm sắc xuân nơi biên giới.
Năm nay là cái Tết đầu tiên của lực lượng công an xã thị trấn chính quy.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Dù còn phải chuẩn bị nhiều thứ, nhưng ưu tiên của các anh là phải lo cho bà con một mùa xuân ấm no hạnh phúc.
Là một xã biên giới của huyện Hồng Ngự, công an xã Thường Lạc luôn là lực lượng nòng cốt đi đầu trong tấn công trấn áp tội phạm ở địa phương.
Thực hiện có hiệu quả các mô hình cách làm hay trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Như mô hình cai nghiện tại cộng đồng dân cư đã cảm hóa được 8 đối tượng từ bỏ ma túy.
Mô hình tổ tự quản đường biên, cột mốc và an ninh trật tự tuyến biên giới.
Mô hình camera an ninh.
Là xã đầu tiên trên địa bàn huyện thực hiện mô hình Zalo an ninh.
Để tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm, kết hợp tuyên truyền cho nhân dân các quy định của pháp luật.
Công an xã sẽ phối hợp mỗi ngày khoảng 3 lượt tuần tra về ban ngày.
Và hai lượt về ban đêm để xử lý đối với những cái nhóm đối tượng có hành vi chạy xe rú ga trong đêm khuya.
Tiếp tục phối hợp với lực lượng đóng chân trên địa bàn để quản lý chặt cái tuyến biên giới.
Nhằm để ngăn chặn các đối tượng là vượt nhập tội phạm về ma túy.
Năm 2021, công an xã Thường Lạc đã triệt xóa 9 điểm tệ nạn xã hội.
Bắt 74 vụ vận chuyển hàng cấm, thu giữ trên 52 gói thuốc lá ngoại các loại.
kg đường cát Thái Lan.
Đặc biệt là phối hợp tốt với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh và đồn biên phòng Cầu Muốn.
Triệt xóa thành công chuyên án tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 vào nội địa.
Vượt qua những khó khăn vất vả trong năm cũ.
Cán bộ chiến sĩ công an xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự vẫn bám sát địa bàn.
Cùng đồng đội giữ vững sự bình yên nơi biên cương của Tổ quốc.
Đã xác định khoác lên người chiếc áo blue trắng, những người làm ngành y cũng xác định trước những vất vả, khó khăn, thử thách trước mắt.
2 năm đại dịch, nhiều người quên mất bản thân cũng có gia đình và người thân.
Có những người 2 năm qua chỉ đón Tết ở bệnh viện dã chiến.
Bệnh viện dã chiến điều trị Covid 19 số 2, phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Nơi đang có 8 người bệnh nặng và những người mắc Covid-19 có bệnh nền được điều trị tại đây.
Mùng 2 Tết Nhâm Dần, các y bác sĩ vẫn miệt mài với công việc.
2 năm qua, có những người chưa được đón Tết với gia đình.
Năm ngoái là đi từ mùng 1 Tết tới tháng 4 và làm xong.
Xong rồi về bệnh viện làm thời gian, xong bắt đầu dịch bùng phát trở lại là từ tháng 7 là tôi đi tới giờ này luôn.

một lần nữa là bệnh viện làm thời gian dịch phùng phát trở lại là từ tháng bảy là tôi đi tới giờ này luôn
Giai đoạn cam go nhất của đợt dịch thứ tư tại tp hcm đã để lại nhiều mất mát đau thương cho người dân.
Nhiều bài học cho chính quyền và ngành y tế.
Dịch Covid-19 vẫn còn âm ỉ, nhiều bệnh viện dã chiến vì thế vẫn tiếp tục hoạt động.
Một số bệnh viện khác tạm ngưng hoặc sáp nhập.
Tuy nhiên, vẫn trong tâm thế sẵn sàng ứng phó nếu tình hình diễn biến phức tạp.
Dù vậy, họ vẫn cố gắng tạo ra không khí Tết tại nơi đang giành giật sự sống với tử thần.
Riêng ở bệnh viện dã chiến thì nó có điểm nó khác với lại các bệnh viện thường.
Ví dụ như các bạn làm xong ca thì các bạn có thể về nhà được.
Còn ở bệnh viện dã chiến thì không được về.
Tại vì mình là phải trước khi về là mình phải test.
Kết quả âm tính thì các bạn mới về để tránh lây nhiễm cho gia đình.
Nó có cái sự khác biệt đó cho nên là suốt ngày cái quanh quẩn ở trong cái chung cư này.
anh em đa phần cũng buồn
rồi quay quần nói chuyện với nhau tâm sự với nhau thôi chứ biết làm gì vậy

Tạm biệt dã chiến số 3, trở về với gia đình sau nhiều tháng ròng rã chống dịch.
Bác sĩ Diêu Hà Lam, trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Giã chiến số 3.
Lại quay về với guồng quay công việc tại khoa cấp cứu bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Đối diện với sự sống và cái chết suốt một thời gian dài.
Bác sĩ Lam thấu hiểu hơn ai hết sự quý giá của sự sống.
Dù không còn ở bệnh viện dã chiến, ông vẫn 24/24 trực tại khoa cấp cứu.
Với tâm thế sẵn sàng lên đường khi tình hình dịch bệnh có chuyển biến xấu. Hoạt động trực Tết như bình thường, nhưng mà vẫn trong tình trạng là trực dã chiến, sẵn sàng.